Trước tình hình trên, trong ngày hôm qua mùng 10 tháng 9, công tác chủ động ứng phó với cơn bão số 5 Côn Sơn đã được các tỉnh miền Trung khẩn trương lên phương án sơ tán người dân, chằng chống nhà cửa, các công trình khu vực ven biển, đưa tàu thuyền vào bờ nhằm giảm thiểu thiệt hại trước cơn bão số 5.
Tại Đà Nẵng, các lực lượng của thành phố Đà Nẵng đã tích cực hỗ trợ nhân dân chằng chống nhà cửa, sẵn sàng sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Đến chiều ngày 10 tháng 9, nhiều nhà dân, trường học, nhà hàng, khách sạn, tàu thuyền ở khu vực ven biển đã được chằng chống gia cố.
Đến trưa ngày 10 tháng 9, tất cả 375 tàu cá với 4.164 ngư dân Quảng Ngãi đang hoạt động trên biển đều đã nhận được thông tin diễn biến cơn bão số 5 để chủ động thoát ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đối với số tàu thuyền vào bờ tránh chú bão phải nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định của địa phương nơi tránh trú.
Nhiều cơ quan và người dân của tỉnh Quảng Trị đã chẳng chống trụ sở làm việc.
Nhà cửa chủ động ứng phó với bão số 5.
Tỉnh cũng lên phương án sơ tán hơn 9.000 hộ dân trú bão và hơn 14.000 hộ dân tránh hoàn lưu sau bão gây lũ lớn.
Đến chiều ngày 10 tháng 9, có 2.295 tàu thuyền với 6.986 ngư dân đã vào bờ neo đậu an toàn tại các bến, khu neo đậu của tỉnh và các tỉnh trong khu vực.
Còn 17 tàu thuyền với 177 ngư dân đang hoạt động khu vực gần bờ.
Ngoài ra, có 63 tàu thuyền với 417 ngư dân các tỉnh khác vào các khu neo đậu của tỉnh Quảng Trị trú tránh bão.
Tỉnh Quảng Nam đã nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi từ 17 h ngày mười tháng 9 đến khi bão tan và tình hình thời tiết trên biển trở lại trạng thái bình thường.
Tiếp tục thông báo cho tàu thuyền còn đang hoạt động trên biển biết diễn biến, hướng di chuyển và vị trí của bão để chủ động di chuyển vào bờ, tìm nơi trú ẩn an toàn, không đi vào phạm vi ảnh hưởng hoặc thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.